Bộ Công Thương cho biết trong năm 2019, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước đã đạt được con số khoảng 516 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,6% so với năm 2018.
Trong số đó, tổng kim ngạch xuất khẩu ước đạt 263 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,1% so với năm 2018, cao hơn chỉ tiêu do Quốc hội và Chính phủ đặt ra với mức tăng từ 7 đến.
Quan trọng hơn, quy mô xuất khẩu của Việt Nam tiếp tục được mở rộng.
Minh chứng rõ nét nhất là năm 2019, Việt Nam đã có 32 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, trong đó có 8 mặt hàng xuất khẩu trên 5 tỷ đô la Mỹ và 6 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la Mỹ, chiếm tỷ trọng 92,86% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Ở chiều ngược lại, kim ngạch nhập khẩu cả năm ước đạt 253,5 tỷ đô la Mỹ, tăng.
Như vậy, năm 2019.
Thặng dư thương mại của Việt Nam đạt khoảng 9,94 tỷ đô la Mỹ, cũng là mức cao nhất từ trước đến nay.
Với 16 hiệp định thương mại tự do đã được ký kết, trong đó 12 hiệp định đang có hiệu lực, gần đây nhất là Hiệp định Đối tác Toàn diện Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA đã mở ra nhiều thị trường mới, hỗ trợ tích cực cho hoạt động xuất khẩu của Việt Nam.
Chính vì vậy, dù thị trường thế giới liên tục biến động và đầy khó khăn.
Song thương mại của Việt Nam năm 2019 đã bứt phá để có được những con số ấn tượng trong xuất khẩu và duy trì xuất siêu ở mức cao.
Công nghiệp nói chung và công nghiệp chế biến chế tạo nói riêng cũng là điểm sáng về thu hút đầu tư nước ngoài.
Trong năm 2019, cả nước thu hút được 3.478 dự án mới với tổng vốn đạt gần 31,8 tỷ đô la Mỹ.
Lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo chiếm tỷ trọng cao nhất với tổng vốn đạt 21,56 tỷ usd.
Chiếm 67,8% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Đối với một nước đang trong quá trình thực hiện công nghiệp hóa.
Chuyển đổi kinh tế từ nền kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp sang công nghiệp dịch vụ như Việt Nam.
Công nghiệp chế biến chế tạo được xem như là động lực chính cho phát triển kinh tế, tạo ra của cải, vật chất cho xã hội.
Thay thế cho ngành nông nghiệp đang ngày càng giảm tỷ trọng, đóng góp trong GDP.
Giúp đất nước tránh tụt hậu và tránh bẫy thu nhập trung bình.